Liên quan đến bệnh nhân nhiễm COVID-19 số 178, tỉnh Thái Nguyên đã kịp thời khoanh vùng khử khuẩn.
Và thực hiện cách ly tập trung đối với 46 người tiếp xúc gần với bệnh nhân và 196 người tiếp xúc với người tiếp xúc gần.
Hiện tỉnh đang tiếp tục rà soát các trường hợp F1, F2, F3 và triển khai các biện pháp ứng phó kịp thời.
Ngày 29 tháng 3, Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh tỉnh Thái Nguyên đã yêu cầu các thành viên ban chỉ đạo.
Tiếp tục chủ động triển khai các biện pháp và kịch bản ứng phó với dịch bệnh như đã xây dựng.
Trước mắt, tỉnh ra văn bản yêu cầu tạm dừng hoạt động của xe buýt, taxi, vận tải tuyến cố định từ Thái Nguyên.
Đi các vùng dịch và ngược lại cho đến khi có thông báo mới.
Riêng các xe cứu thương, cứu hộ, cứu nạn, xe đưa đón người lao động sẽ thực hiện theo quy định riêng.
Các cơ quan chức năng sẽ tăng cường kiểm tra và xử lý nghiêm những trường hợp không thực hiện.
Theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về việc tạm dừng các cơ sở kinh doanh dịch vụ không cần thiết.
Ngoài ra, các địa phương cũng kiểm soát chặt chẽ việc khai báo y tế đến từng hộ dân trên tinh thần.
Đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người.
Tỉnh Thái Nguyên cũng yêu cầu các nhà mạng như Vinaphone, Viettel, Mobifone nhắn tin tới người dân.
Yêu cầu khai báo đầy đủ thông tin nếu có liên quan đến Bệnh viện Bạch Mai trong 2 tuần vừa qua.